Ngày thi đấu thứ ba của Đại hội Thể thao Bãi biển châu Á lần thứ 5.
Đoàn thể thao Việt Nam đã đem lại khá nhiều niềm vui cho người hâm mộ.
Khi vận động viên ở môn cầu mây, điền kinh, đá cầu, kuras đều mang về huy chương vàng cho nước chủ nhà.
Ngày hôm nay, Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 tiếp tục thi đấu các môn bóng bãi biển.
Kabaji, cầu mây, jutsu, đá cầu, bi sắt, thể hình, bóng gỗ.
Ở nội dung bộ ba nữ môn cầu mây bãi biển, các cô gái Việt Nam đã xuất sắc giành thắng lợi 2-0.
Trước Myanmar để mang về chiếc huy chương vàng thứ 10 cho đoàn thể thao Việt Nam.
Đây là huy chương vàng đầu tiên của cầu mây Việt Nam trên đấu trường quốc tế kể từ năm 2006.
Hôm nay là ngày ra quân thắng lợi của môn đá cầu, vốn là thế mạnh của đoàn Việt Nam.
Với ba huy chương vàng ở các nội dung đôi nam, đôi nữ, đôi nam nữ.
Theo sát đoàn Việt Nam trong môn đá cầu là đoàn Trung Quốc.
Vốn là đối thủ tranh chấp huy chương với Việt Nam tại các giải đá cầu thế giới.
Trong ngày 27 tháng 9, thành tích của đoàn thể thao Việt Nam còn được nâng lên với huy chương vàng.
Của Lê Tú Trinh, nội dung chạy 60 m và Bùi Thị Thu Thảo, nội dung nhảy sao của môn điền kinh.
Nguyễn Thị Lan với môn kurat và huy chương vàng dành cho đội tuyển nữ ở môn cầu mây.
Tính đến 19 h ngày 27 tháng 9, đoàn Thái Lan vẫn giữ vị trí nhất toàn đoàn với 44 huy chương các loại.
Trong đó có 18 huy chương vàng, xếp vị trí thứ hai đoàn thể thao Việt Nam đã giành được 57 huy chương.
Trong đó có 17 huy chương vàng, 17 huy chương bạc và 23 huy chương đồng.
Vị trí thứ ba là đoàn Trung Quốc với 25 huy chương.